kế hoạch kiểm tra từ ngày hai mươi năm đến ngày ba mươi tháng mười một
Thường xuyên cập nhật trạng thái trên bản đồ chung sống an toàn với COVID-19, xử nghiêm vi phạm phòng chống dịch. Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thành lập 19 đoàn công tác do các lãnh đạo thành phố dẫn đầu, kiểm tra công tác kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Kế hoạch kiểm tra từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 11. Thành phố đề ra mục tiêu tiếp tục kiểm soát, phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố, ưu tiên bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân, kéo giảm số ca nhập viện và số ca tử vong đến mức thấp nhất.
Củng cố, tăng cường hệ thống y tế và từng bước khôi phục và phát triển kinh tế xã hội an toàn, linh hoạt, hiệu quả, mở rộng các hoạt động của khu vực sản xuất, dịch vụ, đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Để đánh giá tiến độ thực hiện các mục tiêu đề ra, Ủy ban Nhân dân thành phố thành lập 19 đoàn kiểm tra công tác, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 và phục hồi phát triển kinh tế xã hội từ ngày 25 tháng 11 đến hết ngày 30 tháng 11.
Việc kiểm tra cũng nhằm nâng cao trách nhiệm của các cấp chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội, các tổ chức, doanh nghiệp đối với công tác phòng chống dịch.
Đoàn 1 do Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên dẫn đầu sẽ kiểm tra, đánh giá tại thành phố Thủ Đức.
Đoàn 2 do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi dẫn đầu sẽ kiểm tra, đánh giá quận 8. Các lãnh đạo thành phố, giám đốc các sở ngành sẽ dẫn đầu 17 đoàn khác kiểm tra đánh giá tại các quận huyện còn lại. Tối ngày 23 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam công bố thêm 22 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
các lãnh đạo thành phố giám đốc các sở ngành sẽ dẫn đầu mười bảy đoàn khác kiểm tra đánh giá tại các quận huyện còn lại
đoàn một do bí thư thành phố phan văn mãi dẫn đầu sẽ kiểm tra đánh giá tại thành phố thủ đức

đoàn một do bí thư thành phố phan văn mãi dẫn đầu sẽ kiểm tra đánh giá tại thành phố thủ đức
đoàn hai do bí thư thành phố phan văn mãi dẫn đầu sẽ kiểm tra đánh giá tại thành phố thủ đức